Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa có cuộc họp trực tuyến để thảo luận về tình hình an ninh và hòa bình tại khu vực Sahel ở châu Phi.
Tại cuộc họp, Việt Nam đã kêu gọi tất cả các bên liên quan cùng nỗ lực đoàn kết chống khủng bố.
Liên Hợp Quốc bày tỏ quan ngại về tình trạng gia tăng các cuộc tấn công khủng bố nhằm vào dân thường.
Binh lính gìn giữ hòa bình và lực lượng an ninh tại khu vực Sahel, châu Phi.
Các lực lượng khủng bố đã lợi dụng dịch COVID-19 và khai thác sự yếu kém trong quản lý của các quốc gia.
Khu vực Sahel để mở rộng phạm vi hoạt động và đe dọa đến an ninh, sự ổn định của khu vực này.
Các thành viên Hội đồng Bảo an nhấn mạnh việc tăng cường phối hợp giữa các lực lượng nhằm đẩy lùi sự gia tăng và bành trướng của khủng bố tại khu vực.
Đồng thời triển khai nhiều biện pháp bảo vệ dân thường, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Bày tỏ quan ngại về tình hình nhân đạo và nhấn mạnh việc chung tay hỗ trợ các quốc gia Sahel chống dịch COVID-19.
Đại sứ trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc Đặng Đình Quý bày tỏ ủng hộ triển khai cách tiếp cận toàn diện về an ninh, nhân đạo và phát triển bền vững cho các quốc gia trong khu vực.
Kêu gọi mọi nỗ lực đoàn kết, phối hợp toàn diện trong giải quyết các thách thức về an ninh, biến đổi khí hậu, nhân đạo và chống dịch COVID-19.